Sông, ngòi, ao hồ là môi trường sống của các loài cá nước ngọt. Thế nhưng hiện nay môi trường ấy đã và đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi tình trạng ô nhiễm luôn ở mức báo động.
Thực tế cho thấy là nhiều con sông tự nhiên đang dần cạn khô, ao hồ đặc quánh rác thải đã gây khó khăn không nhỏ cho việc nuôi thả các loại cá.
Trước thực tế này, nhiều địa phương đã tiến hành nuôi cá theo công nghệ tạo sông trong ao.
Dù mới được thành lập từ năm 2016 đến nay, nhưng hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong đã được đông đảo người dân trong vùng biết tới.
Bởi việc mạnh dạn ứng dụng nhiều công nghệ của nước ngoài trong nuôi trồng thủy hải sản như xây dựng ao nuôi kiểu mới, xây bể trong ao, chẻ bạt làm ao tròn có rốn.
Đặc biệt là tạo ra sông nhân tạo trong ao, những khái niệm nghe rất mới với những người nuôi thủy sản truyền thống.
Trước là nuôi cá truyền thống giống của bà con lâu đời rồi đấy.
Sau khi mà gặp được giáo sư người Mỹ về chuyển giao khoa học công nghệ cho cái công nghệ tạo sông trong ao, và chúng tôi đã nghiên cứu và đi áp dụng công nghệ của nước ngoài là thành công.
Mô hình sông trong ao thực chất là tạo một dòng sông trong ao tĩnh, dùng máy tạo khí, dòng chảy tuần hoàn để nước luôn lưu chuyển khắp ao.
Những chiếc máy bơm ở đầu góc bể sẽ đẩy nước lưu thông một chiều, tạo thành một dòng sông nhỏ trong ao.
khi nước chảy liên tục cá trong bể sẽ hình dung
Cá trong bể sẽ hình thành thói quen bơi ngược dòng 24 trên 24 giờ.
Đây là điểm khác biệt của mô hình nuôi cá sông trong ao so với phương pháp nuôi truyền thống. Cái dòng sông này nó tạo dòng chảy là từ những cái động cơ, ví dụ như là một cái máy nén khí này và một cái động cơ motor một pha thì nó yếu và cái ba pha thì nó khỏe, thì là nó hai cái nó liên kết với nhau, nó tạo ra cái nén khí.
Đẩy ra các cái ống khí thì nó đẩy lên, gặp cái vòm lốc của mình nó cong thì nó tạo ra dòng sông.
Ngoài ra, do các đoạn sông nhân tạo trong ao nuôi có đáy thảm bê tông cứng.
Cùng các loại máy tạo sóng, máy sục khí, máy quạt nước, máy hút chất thải ở khu vực đáy.
Nên vừa đảm bảo điều kiện sống tối ưu, lại vừa đảm bảo chất lượng cá.
Tiếng lành đồn xa, hiện nhiều nông dân trong vùng đã tìm đến với mong muốn được học hỏi mô hình nuôi cá ứng dụng công nghệ của hợp tác xã Hòa Phong.
Tính đến nay, Hòa Phong đã chuyển giao được 50 dòng sông nhân tạo.
Không chỉ ở địa phương mà còn rất nhiều các tỉnh thành khác như Hải Dương, thành phố Hà Nội, Thanh Hóa.
Chúng tôi đã phối hợp với Chi cục Nông lâm Thủy sản tổ chức lớp tập huấn về sản xuất cá an toàn.
Theo hướng công nghệ sản xuất cá an toàn, theo hướng mô hình nuôi cá sông trong ao theo công nghệ của Mỹ.
Đây là mô hình rất hiệu quả và có tiềm năng.
Nên là được bà con nông dân là rất là ủng hộ, quan tâm.
Và không chỉ riêng bà con nông dân xã Hòa Phong và còn có các hộ nuôi trồng thủy sản của các xã khác.
Ngoài hợp tác xã thủy sản Hòa Phong, hiện trên cả nước đã có nhiều địa phương ứng dụng công nghệ này trong nuôi trồng thủy sản.
Vì tiết kiệm được chi phí trong tất cả các công đoạn.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ còn tạo ra những thực phẩm sạch sẽ, tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Giúp người dân có thể sử dụng được thực phẩm sạch hàng ngày.
Đây cũng là một trong nhiều cách hữu hiệu giúp đẩy lùi thực phẩm bẩn.